Xin chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình.
Thưa quý vị và các bạn, tại thành phố Hồ Chí Minh thời gian qua, tỷ lệ ca nhiễm giảm xuống rất nhiều.
Từ 3,7% vào đầu tháng 9 cho đến ngày 30 tháng 9 còn khoảng 0,1%.
Đây là con số rất ấn tượng.
Trường hợp tử vong do COVID-19 trong bệnh viện giảm xuống dưới hai con số.
Đây là những con số chứng minh thời kỳ đen tối nhất đã qua.
Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn đã trải lòng cùng người dân.
Sau gần 5 tháng liên tục chống dịch trên các chiến trường Bắc Giang, Bắc Ninh, Thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam.
Mọi thứ được gỡ rối từ thời điểm ngày 25 tháng 8.
Lúc đó, chiến lược xét nghiệm nhanh, rộng, đi tắt đón đầu là hết sức cần thiết.
Những ca mắc đầu tiên trong đợt này bắt đầu từ ngày 27 tháng 4.
Nhanh chóng lan rộng trên địa bàn cả nước, từ Bắc Giang, Bắc Ninh đến cuối tháng 5 tại tp hcm.
Nhìn lại, mọi người đều biết đợt dịch thứ tư do chủng virus mới Delta.
Chủng có nhiều đặc tính nguy hiểm hơn so với biến chủng trước đây.
Chu kỳ lây lan nhanh hơn rất nhiều, chỉ khoảng 2-3 ngày có một chu kỳ mới.
Trong thời gian ngắn một người có thể lây cho 9-10 người, Thứ trưởng Sơn nhắc lại.
Trải qua 4 đợt dịch, hệ thống điều trị được thử lửa rèn luyện nhiều.
Các tỉnh nỗ lực nhiều trong tổ chức hệ thống điều trị, tập huấn đào tạo cán bộ nhân viên y tế.
Các tỉnh dành nhiều khoản đầu tư để nâng cấp hệ thống hồi sức cấp cứu.
Đây là bước chuẩn bị của các địa phương để chung sống an toàn với dịch.
Thêm vào đó, tỷ lệ bao phủ vaccine tốt.
Thì nguy cơ trở nặng thấp đi, áp lực điều trị giảm đi.
Chúng ta triển khai cách ly F tại nhà, hệ thống chăm sóc tại cộng đồng, bớt áp lực tại bệnh viện.
Tôi nghĩ đấy là hai bước mấu chốt quan trọng để đáp ứng tốt sự bùng phát của dịch.
Theo Thứ trưởng Sơn, khi dịch bùng phát ở Hải Dương, sau đó đến Bắc Giang, Bắc Ninh.
Mọi thứ hết sức khó khăn vì chủng này không chỉ lan rộng trong cộng đồng.
Mà còn tại các phân xưởng, nhà máy, nhà trọ đông công nhân.
Số lượng người mắc tăng lên chóng mặt.
Bộ phận thường trực đặc biệt với vai trò hỗ trợ chống dịch.
Cũng đã thực hiện các biện pháp khuyến cáo, đề xuất chính sách cách ly, xây dựng bệnh viện hồi sức trong thời gian rất ngắn.
Sau một tháng thì tình hình dịch ở Bắc Giang tương đối ổn.
Nhưng khi dịch lan đến tp hcm thì phải nói đây mới là thời gian hết sức căng thẳng đối với bộ phận thường trực.
Dịch ở Bắc Giang và Bắc Ninh khởi phát chủ yếu từ các cơ sở công nghiệp.
Còn thành phố Hồ Chí Minh khởi phát từ hội nhóm truyền giáo.
Những người tham gia tổ chức này đã đi đến nhiều địa phương trên cả nước.
Khi phát hiện thì dịch đã thấm sâu vào trong cộng đồng.
Bên cạnh đó, dịch cũng lan đến các khu chợ như chợ đầu mối Bình Điền.
Rồi các khu công nghiệp, khu dân cư, xóm trọ đông đúc.
Tp hcm có địa bàn rộng, mật độ cư dân đông.
Chưa bao giờ thấy số ca mắc lên tới hàng chục ngàn.
Tỷ lệ tử vong có ngày lên tới 340 ca.
Số lượng người trở nặng vào viện rất lớn.
Bộ phận thường trực làm việc không kể ngày đêm.
Những cuộc họp kéo dài đến tận 2, 3 giờ sáng.
Có những đêm tôi thức trắng tìm ra hướng đi tốt nhất.
Có những bữa cơm, nhiều anh em bộ phận thường trực mắt đỏ hoe.
Vì nhiều thứ chưa đáp ứng được người dân.
Thứ trưởng Sơn kể lại.
Có thể nói, mọi thứ được gỡ rối từ thời điểm ngày 25 tháng 8.
Ban chỉ đạo quốc gia được kiện toàn.
Thủ tướng làm trưởng ban chỉ đạo chống dịch.
Lúc đó, chiến lược xét nghiệm nhanh rộng, đi tắt đón đầu là hết sức cần thiết.
Bởi vì chúng ta đi vào trận mà không biết dịch ở đâu thì không thể đánh.
Hệ thống y tế của chúng ta có một thời gian hết sức bất ngờ.
Trước số lượng người nhiễm đông như vậy.
Thứ hai là việc bao phủ vaccine chưa bao phủ toàn thể theo tinh thần của nghị quyết 21.
Vì vậy, số lượng người mắc tăng lên rất lớn.
Thứ trưởng Sơn nói.
Nhấn mạnh về hai chiến lược góp phần đưa Thành phố Hồ Chí Minh trở về bình thường mới từ ngày 1 tháng 10.
Thứ trưởng Bộ Y tế cho biết đó là chỉ đạo của Thủ tướng.
Phường xã là pháo đài, người dân là chiến sĩ.
Và thành quả chống dịch đó là thành quả của nhân dân.
Tất cả trường hợp f.
Được cách ly tại nhà.
Được hỗ trợ gói thuốc y tế, các gói an sinh xã hội kịp thời.
Vì vậy chúng ta đã giúp cho người dân đảm bảo tính an toàn khi theo dõi sức khỏe tại nhà.
Thứ hai là chiến lược xét nghiệm diện rộng.
Đón đầu dịch ở các vùng nguy cơ rất cao và nguy cơ cao.
Giờ một lần xét nghiệm.
Chỉ trong vòng một tuần từ ngày 23 đến ngày 30 tháng 9.
Ở tp hcm, tỷ lệ ca nhiễm giảm xuống rất nhiều.
Từ 3,7 vào đầu tháng 9.
Đến ngày 30 tháng 9 còn khoảng 0,1.
Đây là số lượng rất ấn.
Tượng, các trường hợp trở nặng tử vong trong bệnh viện giảm xuống dưới hai con số.
Nhờ những quyết sách này, chúng ta đã chiến thắng bước đầu.
Về mặt y tế, chúng tôi thấy cơ bản đã vượt qua thời gian đen tối.
Ông Sơn nói.
Nhắc lại 5 tháng dòng chống dịch, Thứ trưởng Sơn lại dâng trào cảm xúc.
Khi nhớ lại thời gian ký các quyết định điều động đồng nghiệp.
Từ các tỉnh thành và tp hcm cùng lực lượng công an, quân đội để chống dịch.
Tôi cảm thấy khâm phục tấm lòng hy sinh của anh em.
Đã cố gắng hết sức lực có thể.
Điều kiện ban đầu về ăn ở, sinh hoạt, đi lại khó khăn.
Nhưng không một ai than vãn, ai cũng quyết tâm ở lại.
Dịch ở thành phố ổn mới trở về, ông Sơn nói.
Thêm nữa, sự chăm sóc của chính quyền, người dân tp hcm.
Cũng là động lực giúp nhân viên y tế quyết tâm hơn khi tham gia tri viện.
Bộ Y tế vừa ban hành hướng dẫn về thích ứng an toàn, linh hoạt.
Kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Khi bước vào giai đoạn bình thường mới.
Tôi mong muốn tất cả người dân nỗ lực, nhận thức đầy đủ.
Chúng ta tránh để bình thường mới.
Thành điểm bùng phát dịch.
Đây là điểm hết sức lo lắng.
Tôi mong muốn từ cấp lãnh đạo địa phương đến người dân.
Hãy tập trung thực hiện chỉ đạo về thời kỳ bình thường mới của chính phủ.
Thứ trưởng Nguyễn Trường Sơn bày tỏ.
Thưa quý vị và các bạn.
Người dân thành phố Hồ Chí Minh đang dần trở lại nhịp sống sinh hoạt bình thường mới.
Sau 2 tuần nới lỏng giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 18 của Ủy ban nhân dân thành phố.
Dù tình hình dịch COVID-19 vẫn diễn biến phức tạp.
Trao đổi bên lề hội nghị lần thứ 9.
Ban chấp hành Đảng bộ Tp hcm khóa 11 sáng ngày 14 tháng 10.
Ông Phan Văn Mãi, Chủ tịch UBND tp HCM cho rằng.
Dù diễn biến dịch bệnh của thành phố hiện nay vẫn đang có chiều hướng thuận lợi.
Nhưng đến tháng 11, tp hcm vẫn chưa thể hoàn toàn bình thường mới.
Trao đổi bên lề hội nghị lần thứ 9.
Ban chấp hành Đảng bộ tp hcm khóa 11 sáng ngày 14 tháng 10.
Ông Phan Văn Mãi, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm cho biết.
Hiện nay chính phủ đã có nghị.
Quyết 128 ban hành quy định tạm thời thích ứng an toàn linh hoạt.
Kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Tp hcm đang căn cứ vào đó để đánh giá cấp độ dịch.
Theo ông Mãi, thành phố sẽ lập tổ công tác gồm các cơ quan chức năng.
Và các chuyên gia để đánh giá tình hình tại thành phố.
Ngoài ra, tp hcm sẽ tổ chức hội nghị tổng kết.
Triển khai công tác phòng chống dịch và phục hồi kinh tế thời gian tới.
Trong đó cụ thể nghị quyết 128 của chính phủ.
Đầu tiên, thành phố phải đánh giá cấp độ dịch theo hướng dẫn của chính phủ.
Xác định các hoạt động theo các cấp độ.
Tuy nhiên, thành phố phải xét trong bối cảnh cục bộ và toàn diện của tp hcm.
Để tổ chức hoạt động trên cơ sở hướng dẫn, ông Mãi nói.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố cho biết thêm.
Từ hướng dẫn của chính phủ, thành phố sẽ cập nhật và cần thiết.
Thì điều chỉnh một số điểm trong các bộ tiêu chí hoạt động trong các ngành cho phù hợp.
Từ kinh nghiệm của thế giới, ông Mãi cho biết.
Không ai có thể nói trước được điều gì khi dịch bệnh luôn diễn biến phức tạp và khó lường.
Đến thời điểm này, dù tình hình dịch tại thành phố đã cải thiện và đạt được thành quả nhất định.
Chưa thể khẳng định là đã bền vững hay chưa.
Không thể nói khoảng thời gian nhất định nào thành phố bình thường mới.
Điều này phụ thuộc vào công tác kiểm soát dịch bệnh của thành phố.
Ngay cả khi hiện nay diễn tiến dịch đang theo chiều hướng thuận lợi.
Thì tháng 11 thành phố vẫn chưa thể trở lại bình thường mới hoàn toàn, ông Mai nói.

Đề ra thời gian bình thường mới là từ 3 đến 6 tháng.
Nhưng vẫn chưa chắc chắn khi tình hình dịch diễn biến khó lường.
Hiện nay, các hoạt động sản xuất kinh doanh, các hoạt động dạy và học.
Hoạt động của các cơ sở y tế và nhiều ngành nghề còn chưa phục hồi hoàn toàn như bình thường.
Thì tp hcm chưa phải là bình thường mới.
Tuy nhiên, thành phố đang từng bước phục hồi các hoạt động.
Và đưa cuộc sống người dân về lại trạng thái bình thường mới.
Về vấn đề thí điểm ăn uống tại chỗ.
Ông Mãi cho biết thành phố đang đánh giá khẩn trương nhưng thận trọng.
Trong thời gian tới, thành phố có thể sẽ thí điểm ở những địa bàn đáp ứng đủ các điều kiện an toàn.
Tuy nhiên, phải đánh giá kỹ tình hình, nôn nóng một chút sẽ ảnh hưởng đến thành quả phòng chống dịch.
Ông Mãi nhìn nhận.
Chia sẻ quan điểm về diễn biến dịch Covid-19 tại tp hcm.
Ông Nguyễn Văn Nên, Bí thư Thành ủy Tp hcm cho biết.
Diễn biến tình hình dịch trên địa bàn đã tốt lên.
Nhưng chưa có điều gì chắc chắn.
Trước sự phức tạp của biến chủng Delta.
Hiện tại không gì bằng nâng cao ý thức, sự cảnh giác của người dân trong phòng chống dịch.
Ý thức người dân trong việc đeo khẩu trang, giữ khoảng cách, tuân thủ 5K còn nhiều nơi.
Nhiều lúc bị buông lỏng.
Điều này sẽ khiến biến chủng Delta càng phát huy đặc tính lây lan nhanh.
Bí thư Thành ủy Tp Hcm nói. Thưa quý vị và các bạn, tinh thần chỉ.
Thưa quý vị và các bạn.
Tinh thần chỉ đạo xuyên suốt của lãnh đạo thành phố xác định.
Công tác phòng chống dịch COVID-19 là nhiệm vụ trên hết và trước hết.
Giữ vững an toàn, bảo vệ tính mạng và sức khỏe của người dân là nhiệm vụ ưu tiên hàng đầu.
Sau đợt dịch lần 4 vừa qua.
Đã thực hiện giãn cách xã hội.
Thành phố từng bước kiểm soát dịch bệnh covid mười chín.
Khi số ca mắc đang giảm dần theo từng ngày.
Mỗi cá nhân cũng như tập thể.
Cần chung tay để bảo vệ đất nước.
Tinh thần chống dịch cũng như chống giặc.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
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.